Phải trả thì bằng cái giá bán nhân với cả sản lượng bán. Rõ ràng là có một cái sự chênh lệch rất lớn về hóa đơn tiền điện của tháng 3 và tháng 4, mà nếu như những cái dữ liệu định lượng mà chúng ta xem xét thì chúng ta thấy là phần lớn nó nằm ở cái câu chuyện là cái sản lượng tiêu dùng của các hộ gia đình tăng rất cao.
Có thể là mùa hè đến sớm và cái tiêu dùng điện tăng nhiều.
Cái thứ hai nữa là cái kỳ tính toán của tháng 4, của tháng 3 và tháng 4 thì nó là 31 ngày.
Dài hơn so với kỳ tính toán của tháng 2 là 28 ngày.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, nguyên nhân tiền điện tháng 4 của người dân tăng cao.
Là do bắt đầu từ ngày 20 tháng 3.
Đơn giá điện bình quân được điều chỉnh tăng trung bình 8,36%.
Bên cạnh đó, số ngày sử dụng điện trong tháng 4 nhiều hơn so với tháng 3.
Nên lượng điện tiêu thụ tăng 10%.
Đặc biệt, thời tiết nắng nóng là nguyên nhân quan trọng.
Khiến số tiền trong hóa đơn điện sử dụng tăng cao. Tôi cho nguyên nhân chủ chốt nhất chính là cái tháng tư vừa qua là nắng nóng cả miền Bắc, miền Nam, đặc biệt là miền Nam, và cái nhu cầu tiêu thụ điện nó tăng vọt. Bình thường toàn bộ hệ thống điện Việt Nam ấy, thì những ngày bình thường thì sử dụng khoảng trên 600 triệu kWh một ngày của cả nước. Nhưng mà cái tháng tư vừa qua ấy, thì có những ngày.
Cũng theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam thì nguyên nhân sử dụng thiết bị điện chưa đúng cách.
Cũng khiến lượng điện tiêu thụ tăng cao đột biến.
Và hiện nay, giá điện cũng đang áp dụng tính lũy tiến.
Tức là hộ càng dùng nhiều thì giá tính các số điện về sau càng cao. Vậy nên tổng hóa đơn tiền.
Điện tháng 4 sẽ cao hơn nhiều so với tháng 3. Và Bộ Công Thương.
Đã đưa dự thảo 4 5 phương án, có phương án là một giá, có phương án thì là 3 bậc, 4 bậc, 5 bậc, 6 bậc, và cũng lấy ý kiến của các cái hộ tiêu thụ. Và cuối cùng thì Bộ Công Thương thấy rằng là vẫn tiếp tục sử dụng cái bậc thang là nó hợp lý nhất.
Bởi vì hai cái lý.
Một là chính sách của chúng ta là khuyến khích tiết kiệm điện.
Tức là anh nào sử dụng nhiều điện thì phải trả giá cao.
Và đấy là cái chính sách về kinh tế.
Để hướng dẫn người tiêu dùng làm sao sử dụng điện.
Một cách tiết kiệm.
Vì chúng ta đang thiếu điện.
Một cái điểm thứ hai trong cái bậc thang đó là.
50 số đầu tiên thì giá thấp hơn giá bán bình quân nhiều.
Để hỗ trợ cho những người có thu nhập thấp.
Người ta có thể tiếp cận được điện năng và dùng được điện.
Chứ còn nếu chúng ta đưa lên cao hết thì những người đó họ sẽ khó khăn hơn.
Thì khi mà hỏi thì đa phần là đều ủng hộ là theo các cái bậc thang như thế.
Cũng liên quan đến vấn đề giá điện, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Thanh tra Chính phủ.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan.
Kiểm tra việc điều chỉnh mức bán giá điện, phương pháp tính giá và việc thu tiền điện thời gian qua.
Làm rõ đúng sai và báo cáo Thủ tướng trong tháng 6 năm 2020.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 50 phút ngày 5 tháng 5, trên quốc lộ 21.
Chiếc xe tải quân dụng của Trung đoàn 102, Sư đoàn 308, Quân đoàn 1.
Đóng tại xã Phú Mãn, huyện Quốc Oai, chở theo hàng chục chiến sĩ tới thao trường luyện tập.
Khi đến địa phận thôn Long Phú, xã Hòa Thạch thì bất ngờ bị lật ngửa.
Khiến cho nhiều chiến sĩ mắc kẹt dưới thùng xe.
Phát hiện sự việc, nhiều người dân đã hô hoán gọi xe cẩu tới cứu nạn.
Đồng thời tiến hành sơ cứu đưa người bị thương đi cấp cứu.
Theo người dân, chiếc xe tải chở quân nhân bị lật khiến các chiến sĩ bị thương nhẹ.
Sau khi sơ cứu đã được đưa về các đơn vị, một số chiến sĩ bị thương nặng hơn.
Thì vẫn đang được điều trị tại viện nhưng không nghiêm trọng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định, tài xế lái xe tải quân dụng đã đánh lái.
Để tránh một chiếc xe tải phía trước khiến xe bị lật.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chiều ngày 22 tháng 4, giữa vợ Hiếu là chị Nguyễn Thị Thơm và chị Huỳnh Thị Yến.
Là hàng xóm xảy ra mâu thuẫn dẫn tới việc cả hai ném đá về phía nhà nhau.
Bị chị Yến ném đá qua nhà làm hỏng đồ nên Thơm đã gọi điện cho chồng về trả thù.
Sau đó giữa Hiếu và Nguyễn Trí Duy, 16 tuổi là cháu chị Yến xảy ra cãi nhau.
Bực tức, Hiếu vào nhà lấy bốn chai thủy tinh.
Bên trong có chứa xăng, chạy sang đốt lửa rồi ném vào nhà chị Yến.
Gây thương tích cho nhiều người.
Sau khi gây án, Hiếu đã lấy xe máy bỏ trốn.
Và đến trưa ngày 23 tháng 4 thì Hiếu đến cơ quan công an huyện đầu thú.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Lộc Ninh tích cực mở rộng điều tra làm rõ.
Bốn đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Phú bị khởi tố tạm giam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Bảo Trung về tội không tố giác tội phạm.
Võ Sĩ Mạnh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Lin Seng Sung, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, đối tượng Lin Seng Sung được cho là người cầm đầu đường dây.
Đã rời Việt Nam bằng đường hàng không cùng với hai nghi phạm khác là Lin Kun Chung và Ho Yu Xiang.
Cho nên công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành làm thủ tục truy nã quốc tế đối tượng này.
Trước đó, đối tượng Phú đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan và quen biết với một số đối tượng người bản địa.
Sau khi về nước, đối tượng người nước ngoài sang Việt Nam và liên lạc với Phú.
Từ đây bắt đầu Phú được giao điều hành mọi hoạt động, quá trình vận chuyển ma túy trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Phú đóng vai trò là đối tượng cầm đầu chủ mưu trong vụ vận chuyển tẩu tán.
Gần 1 tấn ma túy đá và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ luật hình sự năm 2015 quy định người nào vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Hoặc quy tắc hành chính thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Hoặc phạm tội làm chết hai người trở lên thì bị phạt tù từ 5 năm đến 12 năm.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 18 h 30 phút ngày 3 tháng 4.
Cháu bé sinh năm 2012 trú tại thôn Đồng Lý, thị trấn Lương.
Bằng, huyện Kim Động đang chơi tại khu đất giãn dân sân vận động huyện Kim Động cũ.
Thuộc thôn Đồng Lý thì bất ngờ bị đàn chó khoảng 6 con của bà Lê Thị An, sinh năm 1968 tấn công.
Cháu bé được người dân phát hiện, can thiệp và đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, đến 23 giờ cùng ngày, cháu bé đã tử vong.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện đối tượng Tuấn có dấu hiệu hoạt động mua bán trái phép.
Ma túy với số lượng lớn nên lập chuyên án đấu tranh. Vào tối ngày 24 tháng 4, trinh sát theo dõi.
Và bắt quả tang Tuấn mang một bánh heroin để bán cho khách trên đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình.
Chánh. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn, công an đã thu giữ 20 bánh heroin, 80 gram methamphetamine, 4 gram ketamine.
Khuôn ép bánh heroin và một số phụ gia dùng để pha trộn heroin. Mở rộng điều tra, công an tiếp tục bắt.
Bảo khi đang mang 5 kg ma túy đá đi giao cho khách. Vào rạng sáng ngày 30 tháng 4, công an.
Khám xét ô tô do Hùng điều khiển tại giao lộ Hậu Giang, Kinh Dương Vương, quận 6 và thu giữ thêm.
Kg ma túy đá, 4 kg ketamin. Và đây là đường dây mua bán trái phép ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Với mỗi bánh heroin trị giá khoảng 200 triệu đồng, các đối tượng đem trộn phụ ra rồi đúc khuôn.
Thành ba bánh để bán kiếm lời gấp 2 đến 3 lần so với bánh heroin nguyên chất nhập về.
Và hiện công an đang điều tra mở rộng vụ việc.
Còn trên địa bàn thành phố Hà Nội, khi đang vận chuyển 3 bánh heroin qua địa bàn.
Đối tượng Vũ Xuân Trung, 40 tuổi, trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Long Biên, Hà Nội phát hiện và bắt quả tang.
Vũ Xuân Trung là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Từ Sơn La trung chuyển qua Hà Nội để đưa lên Cao Bằng tiêu thụ.
Vào ngày 3 tháng 4, Trung nhận đơn hàng của một phụ nữ đặt mua 3 bánh heroin với giá là.
Năm trăm linh triệu đồng. Sau đó Trung liên lạc với một người ở Sơn La đặt mua ba bánh heroin này.
Hai bên giao dịch xong, Trung thuê người lên Sơn La nhận hàng và thỏa thuận hẹn gặp nhau.
Tại địa bàn thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội.
Từ nguồn tin trinh sát, tổ công tác công an quận Long Biên đã xác định được đường đi của đường dây.
Và tổ chức tiến hành chặn bắt.
Đến 18 h 40 phút ngày năm tháng 4, sau khi gặp nhau tại điểm hẹn là thị trấn Xuân Mai.
Trung đã lái xe chở đồng bọn mang ma túy vào nội thành Hà Nội.
Khi xe đang lưu thông trên đường vành đai 3 trên cao hướng Pháp Vân đi Thanh Trì.
Thì bị tổ công tác chặn bắt và phát hiện ba bánh heroin Trung cất giấu dưới ghế ngồi phụ.
Hồ sơ của 5 bị can trong vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị truy tố.
Năm bị can gồm Nguyễn Kim Hưng tức Hưng Kính sinh năm 1900.
Trú tại phố Hàng Đậu, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên cùng 4 nhân viên tổ bốc dỡ số 2.
Từ đơn tố giác của vợ chồng chị Nghiêm Thúy Nga và anh Hoàng Anh Hà.
Trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội về việc hộ kinh doanh của gia đình.
Bị Nguyễn Kim Hưng và bốn nhân viên trong tổ bốc dỡ số 2 có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Của gia đình với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định từ ngày 14 tháng 3 năm 2018 đến ngày 1 tháng 9 năm 2018.
Lợi dụng công việc của mình và sử dụng nhiều thủ đoạn.
Năm đối tượng trên đã chiếm đoạt hơn 28 triệu đồng của chị Nga, anh Hà.
Trong đó Hưng là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Còn về việc gia đình chị Nga tố cáo bị Hưng chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Thì hiện không đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự đối với Hưng.
Về số tiền chiếm đoạt nói trên.
Cơ quan điều tra đã tách tài liệu để điều tra làm rõ xử lý sau.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Chu Ngọc Hải, nguyên cán bộ tín dụng Agribank.
Crong Bông tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tử hình về tội tham mô tài sản, tổng hình phạt là tử hình.
Bị cáo khác nhận mức hình phạt từ 1 năm 6 tháng tù treo đến 8 năm tù.
Cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ ngày 6 tháng 4 năm 2015 đến ngày 20 tháng 2 năm 2017.
Chu Ngọc Hải đã lập khống 562 bộ hồ sơ khách hàng vay vốn rút chiếm đoạt.
Tổng cộng hơn 114 tỷ đồng tại Agribank Crongbong để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Các bị cáo khác đã có những hành vi sai phạm trong công tác.
Để Chu Ngọc Hải lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút ngày 4 tháng 5.
Tổ công tác của đại đội 2 tiểu đoàn 3 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Gồm 4 cán bộ chiến sĩ đi trên hai xe máy do đại úy Phạm Đức Trung làm tổ trưởng.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 32 hướng đi thị xã Sơn Tây.
Tại km 36, chiếc xe do đại úy Trung điều khiển, phía sau chở theo thiếu úy Đinh Đức Lý.
Bất ngờ bị xe máy mang biển kiểm soát 29S6 39312 chở ba thanh niên không đội mũ bảo hiểm đi ngược chiều.
Đi trái làn đường đâm vào với tốc độ cao.
Cú va chạm đã khiến 5 người ngồi trên xe máy đều bị thương.
Riêng đại úy Trung bị thương nặng nên được chuyển đến Bệnh viện Quân y 105, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Do vết thương quá nặng nên đến 10 giờ 35 phút sáng ngày hôm nay, Đại úy Phạm Đức Trung đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, nam thanh niên điều khiển xe máy kẹp ba là Vũ Văn Hiếu.
Sóc Sơn, Hà Nội.